Hàng chục con thuyền không có bến neo đậu, khu vực rừng phi lao phòng hộ nguy cơ bị sóng biển cuốn trôi.
Đó là những gì đang diễn ra tại xã Vinh Thanh, huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Sau sự cố môi trường biển, trong các đợt mưa lũ vừa qua, hàng trăm ngư dân ven biển thuộc huyện Phú Vang tiếp tục gặp khó khăn.
Khi phải đối mặt với xâm thực và sạt lở bờ biển ngày càng diễn ra nghiêm trọng.
Hiện tượng bờ biển tại xã Vĩnh Thanh bị xâm thực và sạt lở từ nhiều năm nay nhưng chưa bao giờ dữ dội như năm 2000.
Đặc biệt sau cơn lũ vào trung tuần tháng 12 vừa qua, tình trạng sạt lở càng nghiêm trọng hơn.
Đây là những hình ảnh mà chúng tôi ghi lại được vào chiều ngày 27 tháng 12.
Lúc này thời tiết không còn mưa to và gió lớn, nhưng ở nhiều đoạn nước biển vẫn ăn sâu vào khu vực dân cư.
Theo Ủy ban nhân dân xã Vĩnh Thanh, so với cách đây 10 năm, biển xâm thực và ăn sâu.
Vào bờ khoảng gần 40 mét.
Riêng trong mùa mưa bão năm nay, khu vực biển này bị sạt lở gần 1 km.
Trong đó có 500 mét sạt lở nghiêm trọng ăn sâu vào 10 mét, cuốn mất một phần neo đậu của thuyền.
Gây ảnh hưởng đến 95 hộ ngư dân chuyên đánh bắt, khai thác bãi ngang.
Mười hộ chuyên kinh doanh dịch vụ biển, đánh sập 250 đường giao thông.
Và hệ thống điện phục vụ tại khu vực bãi biển.
Ước tính thiệt hại khoảng 1 tỷ đồng, đặc biệt nếu không có giải pháp kịp thời.
Thì 60 hecta rừng phi lao gần 40 năm tuổi ven biển sẽ bị uy hiếp. Tình hình sập bờ biển tại xã Vinh Thanh thì đến nay như chúng ta đã biết thì về xâm thực thì hàng năm đều có. Tuy nhiên thì năm nay thì mức độ xâm thực còn nặng hơn, đã ảnh hưởng đến cái hệ thống bãi tắm ở Vinh Thanh, đặc biệt là cái tuyến đường ở trước đã xâm thực. Trước đây thì bãi tắm cách cái bờ biển là khoảng 40 mét, nhưng bây giờ là chân sóng đã vào sát vào quán, có quán xâm thực đến 2/3 quán. Về tình hình như thế thì rất ảnh hưởng đến cái đời sống của bà con ngư dân Vinh Thanh. Trong thời gian tới cũng đề nghị cho tỉnh và trung.
Câu chuyện bờ biển xâm thực các khu vực sông Hương, sông Bồ và dọc bờ biển của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Sạt lở từ nhiều năm nay, tuy nhiên chưa có năm nào diễn ra mức độ cao và nghiêm trọng như năm 2000.
Trong đó tại huyện Phú Vang có nhiều khu vực bị xâm thực bờ biển nghiêm trọng.
Cần được cảnh báo như tại bờ biển các xã Phú Thuận, Phú Diên, Vinh Thanh.
trong điều kiện nguồn ngân sách của tỉnh còn khó khăn
Cấp cái bờ biển của Thừa Thiên Huế để hạn chế cái sạt lở và bảo vệ cái khu vực rừng phòng hộ ven biển cũng như là khu vực kinh doanh hoạt động du lịch của địa phương hết sức cấp bách.
Trong điều kiện nguồn ngân sách của tỉnh còn khó khăn, các giải pháp kỹ thuật chưa được triển.
Khai thực hiện thì chính quyền địa phương các cấp phải đẩy mạnh tuyên truyền vận động người dân.
Cần chủ động phòng chống thiên tai, đặc biệt là vấn đề ứng phó với nạn xâm thực đang diễn ra nghiêm trọng.
Để người dân sống ở các vùng ven biển yên tâm ổn định cuộc sống, lao động sản xuất.
Các cấp các ngành chức năng cần sớm nghiên cứu và có giải pháp để hạn chế tình trạng xâm thực ngày càng tăng của biển như hiện nay.